Chiều qua ngày 10 tháng 1, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và chúc Tết tại tỉnh ủy Ninh Bình, Công an tỉnh Ninh Bình, Công an thành phố Ninh Bình.
Huyện Kim Sơn, công an huyện Kim Sơn và các xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, công an thị trấn Yên Ninh, huyện Yên Khánh.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Bày tỏ sự vui mừng, phấn khởi và chúc mừng những kết quả toàn diện trên tất cả các lĩnh vực phát triển kinh tế.
Xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh và xây dựng hệ thống chính trị mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Đã đạt được trong năm 2022. Nhân dịp bước sang năm mới 2023 và chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an gửi lời cảm ơn.
Và chúc Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Bình tiếp tục đoàn kết và phát triển, đạt được những kết quả to lớn hơn nữa.
Đồng chí cũng mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Bình tiếp tục tạo mọi điều kiện để lực lượng công an Ninh Bình.
Phấn đấu hoàn thành tốt hơn nhiệm vụ trong thời gian tới.
Nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và các đồng chí trong đoàn công tác đã đến thăm, chúc Tết cán bộ.
Chiến sĩ công an tỉnh Ninh Bình, đánh giá cao những kết quả mà lực lượng công an tỉnh Ninh Bình đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị thời gian tới, Công an tỉnh Ninh Bình cần tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nhất là chú ý xây dựng lực lượng công an toàn tỉnh thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới, tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền.
Chỉ đạo và phối hợp chặt chẽ với các cấp, các ngành, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước mắt, tập trung triển khai hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Và mùa lễ hội đầu năm 2023 để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, lành mạnh.
Cùng ngày, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm, chúc Tết Công an thành phố Ninh Bình.
Công an huyện Kim Sơn và huyện ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân huyện Kim Sơn, Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân công an xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, công an thị trấn Yên Ninh, huyện Yên Khánh.
Tại những nơi đến thăm, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ gửi lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất tới Đảng bộ, chính quyền.
Nhân dân các địa phương và toàn thể cán bộ chiến sĩ công an cùng gia đình bước sang năm mới mạnh khỏe.
Hạnh phúc, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.